Mệt mỏi trở về thành phố Hồ Chí Minh sau lễ. Vất vả đội mưa qua phà Cát Lái trở lại thành phố Hồ Chí Minh sau nghỉ lễ. Vụ xe khách lấn làn vượt ẩu gây tai nạn liên hoàn, cả ba nạn nhân đã tử vong. Thành phố Hồ Chí Minh, vụ xe ô tô lật ngửa trên đường Phan Văn Trị, nữ tài.
Xế thoát cử tử. Biến chủng mới tiết lộ kết cục của đại dịch COVID-19. Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Ngay sau đây, mời quý vị đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, vậy là kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đã kết thúc.
Những tưởng tất cả chúng ta sẽ có đủ năng lượng để trở lại với nhịp sống bình thường sau đợt nghỉ dài ngày.
Tuy nhiên thì với một số người, tình trạng đông đúc quá tải ở một số nơi.
Khiến trải nghiệm vui chơi của khách du lịch không được trọn vẹn, thậm chí gây mệt mỏi sau kỳ nghỉ lễ.
Giờ ngày 3 tháng 5, nhóm bạn của Hà Nhi 24 tuổi vẫn đang trên đường từ Đà Nẵng trở về Nghệ An.
Sau kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày.
Dù mệt mỏi sau gần 7 tiếng lái xe, cô vẫn cảm thấy may mắn khi không gặp cảnh ùn tắc tại các cửa ngõ.
Nhi chia sẻ, chúng tôi chủ động thuê ô tô tự lái để tiết kiệm phần nào chi phí và chủ động di chuyển.
Chuyến đi lần này vốn khá gian nan vì gặp tình trạng đông đúc ở các điểm du lịch.
Nên tôi chỉ mong có thể thuận lợi về đến nhà.
Cô cho biết cả nhóm tới Đà Nẵng du lịch từ 29 tháng 4.
Song lại có trải nghiệm chưa trọn vẹn khi lịch trình bị xáo trộn do cảnh đông du khách.
Ngoài ra, nhóm bạn của cô cũng mất nhiều công sức khi đi tìm quán ăn.
Do đông người, thực khách phải chờ 15 đến 20 phút mới có chỗ ngồi.
Thậm chí nhiều nơi còn từ chối nhận khách vì đã kín bàn từ sớm.
Cô cho biết, dù lên kế hoạch đi đâu, ăn gì từ trước.
Chúng tôi vẫn phải nhiều lần đổi địa điểm, tìm quán khác vì tình trạng hết chỗ.
Nơi nào đông quá thì cả nhóm chọn bỏ qua.
Dù có nhiều bất tiện, chúng tôi vẫn chọn đi du lịch và kỳ nghỉ lễ vì hiếm có thời gian rảnh trong năm.
Tương tự Thanh Thi 28 tuổi, thành phố Thủ Đức cũng trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sớm hơn dự tính một ngày để thong thả nghỉ ngơi, chuẩn bị trở lại với công việc.
Ngày 30 tháng 4, Thi về nhà một người bạn ở tỉnh Đồng Tháp.
Chuyến xe khách thông thường chỉ mất tầm 4 tiếng, nhưng hôm đó kéo dài gần 6 tiếng.
Thi kể, trừ việc bị kẹt xe chen chúc lúc đi ra thì chuyến đi này khá vui đối với mình.
Mình được bạn dẫn về nhà làm mâm cỗ, thăm thú nhiều địa danh nổi tiếng.
Ban đầu anh dự định đến trưa ngày 3 tháng 5 mới cùng bạn trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, do lo sợ cảnh kẹt xe tái diễn, Thi đã mua vé xe khách trở lại thành phố vào rạng sáng ngày 2 tháng 5.
Thi chia sẻ, sau chuyến đi chơi mình muốn về sớm, dành ra một ngày chỉ để ở nhà nghỉ ngơi.
Nạp lại năng lượng, chuẩn bị trở lại với deadline, công việc, nhịp sống hối hả thường nhật.
Sau liên tiếp những đợt dịch căng thẳng, kỳ nghỉ này mọi người có xu hướng tranh thủ xả hơi.
Đổ với các địa điểm nổi tiếng trên khắp cả nước.
Do đó tình trạng quá tải, un tắc và chờ đợi là không thể tránh khỏi.
Tuy nhiên thì di chuyển đến những địa điểm du lịch đông đúc không phải là cách duy nhất để tận hưởng kỳ nghỉ.
Hy vọng mỗi người sẽ có những lựa chọn phù hợp hơn để tránh những mệt mỏi không mong muốn sau dịp nghỉ lễ.
Cùng với xu hướng di chuyển trở về thành phố sau dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Dòng người từ Đồng Nai, Vũng Tàu vất vả trở lại thành phố Hồ Chí Minh theo hướng phà Cát Lái.
Không chỉ chịu cảnh ách tắc giao thông, người dân tại khu vực này còn phải chịu cảnh chờ đợi trong cơn mưa tầm tã.
Kết thúc nghỉ lễ, lượng người qua phà Cát Lái về lại thành phố Hồ Chí Minh khá đông.
Phà Cát Lái cũng tăng cường chuyến trong dịp lễ để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Ông Nguyễn Thanh Tuấn, Phó Giám đốc Xí nghiệp Quản lý Phà Thanh niên Xung phong tp Hcm cho biết.
Lễ 30 tháng 4, chúng tôi huy động 8 phà và tăng cường nhân lực để bán vé, phân luồng, giải tỏa ách tắc giao thông.
Chiều tối ngày 3 tháng 5, trong cơn mưa nặng hạt, dòng xe ô tô nối dài phía bờ Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Nhân viên bán vé phải che ô đi đến từng xe.
Bên cạnh đó còn bố trí thêm một nhân viên phụ trực cảnh báo dòng phương tiện lưu thông ngược từ hướng phà lên.
Một nhân viên phà chia sẻ, những ngày này thì anh em vất vả lắm, cố gắng phục vụ khách nhưng cũng cố không để cho ướt vé.
Một số người dân không chờ được, nâng thanh gác chắn lên để chui qua.
Việc làm này khá nguy hiểm, ảnh hưởng đến việc điều tiết giao thông của nhân viên phà.
Mưa to thế này mà móc tiền mua vé thì đúng là khó thật.
Một người dân than thở, chị Lê Hạnh Dung, nhà thành phố Thủ Đức cho biết.
Hôm nay tuy đi đường có đông nhưng không ủn tắc, chỉ khi đến đây thì đợi hơi lâu vì mưa to quá.
Anh Nguyễn Toàn Phi, ngụ quận 3.
Thành phố Hồ Chí Minh than, đi chơi lễ vui thì 2 năm đại dịch có được đi đâu đâu, nhưng mưa lớn thế này thì quá cực.
Có thể thấy những chuyến đi với mục đích vui chơi, xả hơi lại khiến nhiều người chật vật trên đường quay lại thành phố.
Chuyển sang một số tin giao thông đáng chú ý liên quan đến vụ xe khách lấn làn, vượt ẩu gây tai nạn liên hoàn.
Dù được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu nhưng do bị thương quá nặng.
Nạn nhân thứ ba trong vụ xe khách tông hai xe máy trên đường Hồ Chí Minh đã tử vong.
Sáng ngày 4 tháng 5, Ban An toàn Giao thông tỉnh Đắk Nông cho biết nạn nhân thứ ba trong vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Giữa xe khách và hai xe máy xảy ra vào sáng ngày 3 tháng 5 đã tử vong.
Theo đó, bà Đỗ Thị V sinh năm 1976, ngụ tỉnh Đồng Nai đã tử vong khi đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên đường tp Hcm đã khiến ông Đặng Văn V.
Sinh năm 1971, ngụ thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và ông Đỗ Văn N, sinh năm 1981, ngụ huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông tử vong.
Như đã phản ánh, vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 5 tại km 1810 đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa bàn xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Xe khách dường nằm của nhà xe Hồng Anh mang biển kiểm soát 47B 01768 do tài xế Lê Văn Trung.
sinh năm 1988, ngụ tỉnh Đắk Lắc điều khiển.
Trên xe chở 45 người chạy theo hướng tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Đắk Nông.
Khi xe đến địa điểm trên, chiếc xe khách lấn làn vượt ẩu đã tông vào hai xe máy của ba nạn nhân trên.
Chưa dừng lại, xe khách tiếp tục tông sập một phần ngôi nhà gỗ bên đường.
Đoạn clip do camera giám sát hành trình của một ô tô chạy phía sau ghi lại cho thấy.
Chiếc xe khách dường nằm chạy với tốc độ khá cao, liên tục lấn sang phần đường bên trái.
Sau khi vượt nhiều chiếc ô tô và xe máy cùng chiều.
Chiếc xe khách đã tông liên tiếp vào hai xe máy gây tai nạn liên hoàn.
Thưa quý vị, đã có rất nhiều tình huống đứng tim do những chiếc xe khách giường nằm phóng nhanh.
Lấn sang làn đường ngược chiều để vượt ẩu.
Vụ tai nạn này là bài học đắt giá cho tất cả những tài xế xe khách dường nằm.
Trong việc kiểm soát tốc độ di chuyển và đi đúng làn đường quy định.
Bên cạnh đó, mới đây, trên đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Một chiếc ô tô hiệu Honda City đang lưu thông thì bất ngờ đâm vào con lươn, lật ngửa, kính xe vỡ nát.
May mắn là nữ tài xế được người dân cứu thoát ra ngoài.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 giờ ngày 3 tháng 5, một người phụ nữ khoảng 45 tuổi.
Chưa rõ danh tính điều khiển xe Honda City BS 72A 52142 lưu thông trên đường Phan Văn Trị.
hướng quận Gò Vấp đi quận 12.
Khi đi đến địa chỉ số 701 Phan Văn Trị, phường 7, quận Gò Vấp.
Xe ô tô bất ngờ va vào con lườn.
Cú va chạm mạnh làm xe ô tô lật nhào, lộn vòng, úp ngược.
Nhiều người đi đường chứng kiến vụ việc nhanh chóng giải cứu người phụ nữ trong xe.
Tại hiện trường, chiếc ô tô bị hư hỏng nặng, kính xe vỡ vụn, may mắn không có người bị thương.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận Gò Vấp đã có mặt điều tiết giao thông khu vực.
Xử lý hiện trường vụ tai nạn, vụ việc làm cho tuyến đường Phan Văn Trị kẹt xe kéo dài hơn 1 km.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Quay trở lại với những tin tức COVID-19 đáng chú ý.
Sau gần 10 tháng, lần đầu tiên trong ngày, Việt Nam không ghi nhận ca tử vong do COVID-19.
Ca mắc mới tiếp đà giảm mạnh.
Tổ chức Y tế Thế giới khuyến khích các quốc gia thực hiện các biện pháp chuyển tiếp.
Từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững.
Theo Bộ Y tế, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 5.121 ca một ngày.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 2 ca.
Sau khi làn sóng dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát.
Việt Nam liên tục ghi nhận số lượng lớn bệnh nhân tử vong do mắc COVID-19.
Tuy nhiên, theo thống kê của Bộ Y tế ngày 3 tháng 5.
Lần đầu tiên Việt Nam không có bệnh nhân tử vong do COVID-19.
Đây là một tin vui trong cuộc chiến phòng chống đại dịch ở nước ta kể từ 21 tháng 8.
Ngày bản tin phòng chống dịch của Bộ Y tế không có ca tử vong do COVID-19.
Và trừ 2 ngày mùng 1 và mùng 2 Tết Nguyên đán, Bộ Y tế không công bố số người tử vong.
Trong khoảng 3 đến 4 tuần qua, số ca mắc mới COVID-19, ca nặng và tử vong.
Tại các tỉnh thành phố.
Có xu hướng giảm từng ngày do Việt Nam đã triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
với quy mô lớn nhất trong lịch sử.
Việt Nam là một trong các quốc gia có số liều tiêm vaccine phòng covid mười chín cao nhất thế giới.
Bộ Y tế cũng cho biết thêm, năng lực đáp ứng của hệ thống y tế đã trụ vững trong đợt cao điểm của dịch.
với khả năng đáp ứng tối đa 200 giường điều trị.
Thời điểm số ca nhập viện điều trị cao nhất khoảng 150 trường hợp ngày 15 tháng 3.
Tổ chức Y tế Thế giới nhận định dịch COVID-19 sẽ không biến mất hoàn toàn, có thể sớm trở thành bệnh lưu hành.
Ngày 31 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới ban hành kế hoạch đáp ứng và phòng chống.
Nhằm kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch COVID-19 trong năm 2022.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng khuyến khích các quốc gia thực hiện các biện pháp chuyển tiếp.
Từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững.
Và hy vọng là với những kế hoạch phòng dịch trong thời gian tới.
Dịch bệnh sẽ tiếp tục được kiểm soát trên phạm vi toàn thế giới.
Đồng thời tình hình kinh tế sẽ tiếp tục được phục hồi hơn.
Mặc dù Việt Nam cũng như nhiều nước trên thế giới đang dần kiểm soát tốt dịch bệnh.
Sự xuất hiện của các dòng phụ lây lan mạnh khiến các nhà khoa học tin rằng.
nCoV sẽ không bao giờ biến mất.
Nhà virus học Robert F. Gary Deltolan của Mỹ cho biết.
Loại virus này có những mánh khóe mà chúng ta chưa từng thấy.
Chúng ta biết nó có thể chưa lây nhiễm hoàn toàn như bệnh sởi.
Nhưng chắc chắn cấp độ lan tràn gần giống.
Trong số các biến chủng nCoV mới, Omicron đang chiếm ưu thế.
Và cũng phát triển thành nhiều chủng phụ nhất.
Giới chức y tế Mỹ hiện quan tâm đặc biệt tới BA.2.
Với khả năng lây truyền cao hơn 25% so với BA.2 và đang chiếm ưu thế trên toàn quốc.
Ngay cả những người tiêm 4 mũi vaccine vẫn bị nhiễm bệnh.
Trường hợp này khiến các nhà khoa học nhận ra một điều rất rõ ràng.
Đó chính là không có liều vaccine nào có thể tạo ra lá chắn hoàn hảo.
Chống lại lây nhiễm nCoV, điều mà chúng ta vốn đã kỳ vọng.
Do vậy, vaccine đã làm tốt vai trò giảm đáng kể nguy cơ mắc bệnh.
Sự xuất hiện và lây lan mạnh của BA.2.12.1 cũng là tín hiệu đưa loại virus này.
Lên nấc thang mới, cho chúng ta nhận thấy kết cục không bao giờ chấm dứt của đại dịch COVID-19.
Chúng ta đang chứng kiến xu hướng lây lan ngày càng mạnh của nCoV sau mỗi lần biến chủng.
Trước BA.2.12.1, BA.2 cũng truyền bệnh nhanh hơn nhiều so với chủng gốc Omicron.
Tương tự, Omicron dễ lây truyền hơn Delta, Delta dễ lây truyền hơn Alpha.
Và Alpha thì dễ lây truyền hơn các biến chủng trước đó.
Omicron chưa phải là chủng cuối cùng của ncov.
Các dòng phụ tiếp tục xuất hiện.
Tháng 4, các nhà khoa học ở Nam Phi xác định hai dòng phụ mới là BA.4 và BA.5.
Với những đột biến từng xuất hiện trong những biến chủng trước đó.
Có liên quan việc né tránh miễn dịch.
Số ca nhiễm hai chủng này ở Nam Phi tăng lên nhanh chóng.
Tình huống tương tự cũng đang xuất hiện ở Mỹ.
Một nghiên cứu trong phòng thí nghiệm được công bố ngày 1 tháng 5 cho thấy.
Các chủng phụ mới xuất hiện rất thành thạo trong việc loại bỏ kháng thể trung hòa.
Ở người đã khỏi Omicron ban đầu.
Chính vì vậy, họ cảnh báo BA.4 và BA.5 có khả năng dẫn đến làn sóng lây nhiễm mới.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm Michael T. Osterholm, Đại học Minnesota cho biết.
Sự tiến hóa của nCoV nhanh và rộng hơn nhiều so với ước tính ban đầu của chúng tôi.
Mỗi ngày thức dậy, tôi lo sợ sẽ có một biến số mới phải xem xét.
Chúng ta đang chứng kiến những biến chủng phụ của chủng phụ.
Ông Gary có phần mềm cho phép tạo ra những hình ảnh đồ họa đa chiều của virus.
Xoay nó theo nhiều hướng để quan sát vị trí các đột biến.
Và rút ra kết luận chúng có đáng ngại hay không.
Khi được hỏi về BA.2.12.1 và lý do nó lây lan mạnh.
Vị chuyên gia lưu ý chủng phụ này chứa đột biến S704L có thể gây mất ổn định.
Một phần protein gai trên bề mặt của virus.
Điều đó tạo điều kiện cho BA.2.12.1 lây nhiễm mạnh hơn.
Nhưng đó chưa phải là tất cả cách SARS-CoV-2 tồn tại, thích nghi.
Nó còn có thủ thuật khác là tái tổ hợp.
Biến chủng tái tổ hợp xuất hiện khi hai chủng khác lây nhiễm đồng thời vào một vật chủ duy nhất.
Các gen của chúng giao thoa, kết hợp thành chủng mới.
Quá trình tái tổ hợp cũng là nguồn gốc tạo nên Omicron XE.
Theo nhà virus học Jeremy Sluban, trường y Đại học Massachusetts.
Tình huống sâu nhất mà chúng ta sẽ gặp phải là sự xuất hiện của biến chủng mới.
Hoặc chủng tái tổ hợp khiến vaccine hiện tại mất hết hiệu lực trong việc ngăn ngừa bệnh nặng.
Nhưng đến nay, điều may mắn là kịch bản đó chưa xảy ra.
Cũng không có chủng tái tổ hợp nào lây lan mạnh như Omicron hoặc những biến chủng mới dòng phụ gần đây.
Cùng với nhận định ncov sẽ không bao giờ biến mất.
Tại Tokyo, các nhà khoa học Nhật Bản vừa phát hiện ra đột biến mới trên protein gai.
Của biến thể phụ BA2 thuộc biến thể Omicron ở cùng một vị trí giống với đột biến trên biến thể Delta.
Nhóm nghiên cứu của Phó giáo sư Hiroaki Takeuchi, trường Đại học Y tế và Nha khoa Tokyo đã phát hiện ra đột biến trên.
Khi phân tích ADN của các mẫu bệnh phẩm lấy từ 116 bệnh nhân đã chữa trị ở bệnh viện này.
Trong vòng 3 tháng cho tới giữa tháng 4 năm 2022.
Theo nhóm nghiên cứu, đột biến này được tìm thấy ở hai bệnh nhân nhiễm BA.2 Omicron.
Một biến thể phụ đang chiếm ưu thế ở Nhật Bản.
Nó xuất hiện ở vị trí L452 trên protein gai của BA.2 Omicron.
Cùng một vị trí với đột biến trên biến thể Delta, một biến thể đã lây lan khá nhanh ở nước này vào mùa hè 2021.
Nhóm nghiên cứu tin rằng đột biến mới đã xảy ra ở Nhật Bản, một phần vì các đặc tính gen của nó.
Một phần vì hai bệnh nhân trên không đi ra nước ngoài trong thời gian gần đây.
Cho đến thời điểm này, nhóm nghiên cứu vẫn chưa rõ.
Liệu đột biến mới có làm tăng khả năng lây lan của BA.2 Omicron hay không.
Tuy nhiên, hai bệnh nhân trên đều có các triệu chứng khá nhẹ.
Đài truyền hình NHK dẫn lời Phó giáo sư Takeuchi cảnh báo đột biến mới có thể khiến cho biến thể này lây lan nhanh.
Vì vậy, người dân cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch.
Trong khi đó, tại Trung Quốc, theo nhiều số liệu thống kê.
Các từ khóa tìm kiếm cách di cư tăng đột biến khi Trung Quốc thắt chặt biện pháp chống dịch.
Khiến cho nhiều người dân lâm vào cảnh khó khăn, bức bối.
Từ bỏ cơ hội nhập quốc tịch Mỹ, Coco Zhu chuyển về quê hương ở Trung Quốc.
Khi nền kinh tế lớn thứ hai thế giới này đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
Năm năm sau, nữ nhà văn Thượng Hải bắt đầu hối hận về quyết định đó.
Khi cô phải đối mặt với cảnh phải ở trong nhà trong chiến dịch Zero COVID-19 nghiêm ngặt khiến hàng triệu người dân phẫn nộ.
Cô Ju nói với Nikkei Asia, không ai muốn Thượng Hải phải trải qua tình cảnh tương tự ở các thành phố khác trong 2 năm chống dịch vừa qua.
Hiện tại mọi diễn biến ở Thượng Hải đều nằm ngoài tầm hiểu biết của tôi.
Tôi đã mất niềm tin Trung Quốc có thể trở lại tình trạng của 50 năm về trước bất cứ lúc nào.
Cô cũng lo sợ rằng giới chức trách có thể vào nhà mình và số phận ba con mèo của cô sẽ rất bấp bênh.
Đã xảy ra những trường hợp thú cưng của người dương tính hoặc tiếp xúc gần với ca bệnh bị xử lý một cách tàn nhẫn.
Vì vậy Du bắt đầu tìm hiểu cách để ra nước ngoài từ những người bạn đi trước.
Cô tham gia một nhóm trên WeChat tập hợp khoảng 100 người cùng chí hướng, hầu hết ở Thượng Hải, tìm đường thoát thân.
Xu hướng này đang diễn ra trên các mạng xã hội.
Với từ khóa di cư được tìm kiếm hơn bao giờ hết.
Kể từ khi Trung Quốc thắt chặt các biện pháp Zero COVID-19, các bài đăng liên quan đến việc di cư trên WeChat đã tăng khoảng 440.
Đạt mức cao nhất 72 triệu bài vào ngày 15 tháng
Trên Weibo ngập tràn các chủ đề tìm kiếm liên quan đến di cư.
Một số cơ quan di trú cho biết rằng họ nhận được lượng yêu cầu tăng vọt sau khi Thượng Hải đóng cửa thành phố.
Nhưng hầu hết đều là phản ứng tích thời với tình huống và hơn 90% trường hợp không đáp ứng các yêu cầu để di cư hoặc thiếu các khoản tiền cần thiết.
Leo Quang, người đứng đầu các cơ quan di cư ở cả Thâm Quyến và Thượng Hải cho biết.
Các yêu cầu di cư đã tăng khoảng 50% sau khi Vũ Hán, nơi COVID-19 lần đầu tiên được phát hiện, áp dụng lệnh giãn cách xã hội.
Tuy nhiên không có kế hoạch nào thành hiện thực.
Wang nói. Lượng yêu cầu giảm xuống khi Trung Quốc kiểm soát dịch bệnh vào năm 2020.
Rất nhiều người Trung Quốc sống ở nước ngoài đã cố gắng để trở về quê hương.
Trong khi các yêu cầu tăng gấp 3 lần giữa thời điểm Thượng Hải đóng cửa, chỉ có khoảng 10% là có kế hoạch nghiêm túc.
Thưa quý vị.
Việt Nam đang dần kiểm soát được dịch bệnh khi không ghi nhận ca tử vong do COVID-19 sau gần 10 tháng.
Tuy nhiên, những diễn biến dịch bệnh của nhiều nước như Trung Quốc, Nhật Bản.
Cùng với khẳng định nCoV sẽ không bao giờ biến mất của các nhà khoa học.
Cho thấy đại dịch này vẫn còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ bùng phát.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.